Trên mạng xã hội xuất hiện thông tin từ ngày 28 tháng 3, thành phố Hồ Chí Minh sẽ bị phong tỏa do dịch Covid-19.
Hôm nay, Ủy ban Nhân dân thành phố đã khẳng định thông tin lan truyền trên mạng là hoàn toàn bịa đặt.
Ubnd tp yêu cầu người dân không lan truyền các thông tin không kiểm chứng, sai sự thật.
Mà theo dõi cập nhật thông tin về tình hình dịch bệnh trên những kênh thông tin chính thống.
Đồng thời yêu cầu cơ quan chức năng làm rõ và xử lý nghiêm các cá nhân tổ chức lan truyền thông tin không kiểm chứng, sai sự thật.
Ảnh hưởng đến công tác điều hành phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Hồ Chí Minh.